Trước tình hình hạn hán thiếu nước vụ đông xuân 2019-2020, hôm nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra công tác chuẩn bị nguồn nước phục vụ sản xuất khu vực phía Bắc.
Năm nay là năm tình hình hạn hán xảy ra trên diện rộng, dự báo sẽ thiếu khoảng 8 tỷ mét khối nước phục vụ việc đổ ải vụ đông xuân 2019-2020 tại các tỉnh phía Bắc.
Trước tình hình đó, nhiều hệ thống công trình thủy lợi đã có giải pháp lấy nước ngược hệ thống cũng như đầu tư các trạm bơm cột nước thấp để bảo đảm nguồn nước tưới phục vụ sản xuất.
Địa phương triển khai các giải pháp, ví dụ như là nạo vét các cửa khẩu lấy nước, nạo vét các hệ thống kênh mương, triển khai lắp đặt các trạm bơm dã chiến và bơm tích trữ nước vào các hệ thống ao hồ, kênh rạch và các vùng đồng trũng để chủ động cái nguồn nước để phục vụ cái sản xuất.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng yêu cầu các địa phương lấy nước phục vụ đổ ải, chủ động thau rửa hệ thống, xử lý rác thải, tận dụng tối đa nguồn nước tại chỗ, cũng như tiếp tục đầu tư các trạm bơm cột nước thấp để ứng phó với tình hình thiếu hụt nguồn nước.
Đây cũng là một trong những giải pháp đem lại hiệu quả cao khi mực nước tại các sông của nước ta ngày càng xuống thấp.